Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã phối hợp tổ chức lễ khánh thành công trình tượng đài.
Chiến sĩ Công an Nhân dân vũ trang bảo vệ giới tuyến tại di tích quốc gia đặc biệt Đôi bờ Hiền Lương, Bến Hải.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng hướng tới chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Và 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
Công trình được khởi công từ ngày 8 tháng 3 năm 2018 và hoàn thành sau 6 tháng thi công.
Tượng đài được thiết kế với chất liệu đúc bằng bê tông cốt thép, phủ nano bề mặt, trọng lượng 60 tấn.
Chiều cao 15 m, chiều rộng 6,8 m, tổng mức đầu tư gần 6,5 tỷ đồng bằng hình thức xã hội hóa.
Công trình tượng đài chiến sĩ Công an Nhân dân vũ trang bảo vệ giới tuyến là một công trình nghệ thuật.
Có giá trị thẩm mỹ cao, thấm đậm giá trị nhân văn về nội dung tư tưởng.
Tượng đài không chỉ biểu trưng cho lòng dũng cảm của quân và dân Quảng Trị.
Tinh thần quyết chiến quyết thắng của chiến sĩ công an nhân dân vũ trang trước đây.
nay là bộ đội biên phòng trong cuộc đấu tranh bảo vệ giới tuyến.
Mà còn thể hiện sự tri ân đối với những con người đã cống hiến, hy sinh vì Tổ quốc, vì khát vọng hòa bình.